Năm 2018, tỉnh Yên Bái chịu nhiều ảnh hưởng do mưa lũ.
Hàng nghìn hộ gia đình đã bị thiệt hại về nhà cửa, tài sản.
Hoa màu thì bị lũ cuốn trôi và tàn phá.
Sau bao nhiêu khó khăn vất vả chống chọi với thiên tai bão lũ.
Xuân này, đồng bào bị thiệt hại do thiên tai ở tỉnh Yên Bái đã ổn định cuộc sống tại các khu tái định cư.
Niềm vui, niềm hạnh phúc đã trở lại khi đời sống mới đã hồi sinh trên vùng đất lũ.
Gia đình anh Triệu Trung Bảo là một trong những hộ đầu tiên bị thiên tai ở xã Nậm Mười.
Được chuyển lên khu tái định cư La Háo Pành.
Ngôi nhà gỗ khang trang rộng trên 60 m hai, nền lát đá hoa, giờ đã khá sung túc khi có đủ các vật dụng.
Cùng niềm vui như gia đình anh Bảo.
Gần 100 hộ dân phải di rời do bão lũ ở xã Nậm Mười cũng kịp hoàn thành ngôi nhà mới của mình để chuẩn bị đón Tết.
Được Đảng, Nhà nước quan tâm, chính quyền các cấp và bà con dân bản giúp đỡ các hộ bị thiên tai.
Đã được di chuyển lên ba khu tái định cư trên đỉnh La Háo Pành.
xuân kỷ hợi đến với đồng bào giao sát nậm mười nói chung và gần một trăm linh hộ dân phải di rời nhà cửa do thiên tai nói riêng
như mở ra cánh cửa cho những niềm vui và hy vọng

với đồng bào giao nơi đây dù bị những thiệt hại nặng nề về người và của nhưng cuộc sống cũng đã hồi sinh
Tết Nguyên đán này, tỉnh Yên Bái đã hỗ trợ làm mới nhà cho gần 1.000 hộ dân bị thiệt hại do mưa lũ.
Hai khu tái định cư đã được xây dựng, lãnh đạo tỉnh cũng thường xuyên đi kiểm tra việc chăm lo cho nhân dân vùng lũ.
Không để một người dân vùng lũ nào không có Tết.
Nhân dịp năm mới đến, tôi thay mặt cho lãnh đạo tỉnh Yên Bái này, lãnh đạo của huyện này, nhá, cùng với lãnh đạo của xã đến thăm gia đình. Và trước hết là rất là vui mừng là coi như vậy sau khi mà mình bị thiệt hại như vậy thì đến đây cùng.

Nhà hảo tâm đã hỗ trợ để mình xây dựng được cái nhà như này thì cũng là một cái nỗ lực rất là lớn.
Chuẩn bị có được căn nhà để đón cái Tết Nguyên đán này là.

Các khu tái định cư, bên những ngôi nhà sạch đẹp, những bếp lửa hồng đang nhe nhóm trên nền đất mới.
Tình người trên vùng đất lũ như càng thêm thắm đượm.
Khi mùa xuân đến, tô đẹp thêm cho sức sống mới nơi vùng cao còn nhiều gian khó.